Trong ngày 23 tháng 7, trên địa bàn huyện Tân Hưng, tỉnh Long An đã xảy ra cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Đã làm 64 căn nhà sập và tốc mái, trong đó 20 căn nhà sập hoàn toàn và 44 căn tốc mái.
Rất may lốc xoáy không ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Ngay sau khi cơn lốc xoáy đi qua, lãnh đạo huyện Tân Hưng đã tổ chức đoàn cán bộ đến hai xã bị ảnh hưởng để thăm hỏi.
Hỗ trợ ban đầu cho các hộ gia đình có nhà vừa bị sập và tốc mái vượt qua khó khăn, sớm ổn định lại cuộc sống.